Đảm bảo trật tự an toàn giao thông? Mời quý vị đến với cuộc trao đổi giữa phóng viên truyền hình Công an Nhân dân và ông Phạm Việt Công, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia để cùng tìm câu trả lời.
Chỉ riêng với loại hình xe khách, liên tiếp từ đầu năm đến nay đã xảy ra hàng loạt vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Liên quan đến loại hình này, đã có nhiều quy định nhằm siết chặt quản lý từ chất lượng phương tiện đến người điều khiển và các đơn vị kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên, những gì đang diễn ra về tình hình tai nạn giao thông đã cho thấy các quy định chưa phát huy hiệu quả và việc tuân thủ quy định cũng chỉ là nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Đơn cử như việc Nghị định 100 của Chính phủ quy định từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, tất cả các phương tiện kinh doanh vận tải từ 9 chỗ ngồi trở lên, xe container, xe đầu kéo nếu không có camera giám sát sẽ bị xử phạt theo quy định.
Và đây là cách mà các tài xế đối phó, đó là bịt camera lại để che đi sự kiểm soát.
Thậm chí còn có trường hợp còn ngắt hẳn dây nguồn ra khỏi thiết bị.
Và như vậy thì việc có lắp camera và truyền dữ liệu về có cũng như không.
Đây chỉ là một trong số nhiều quy định đang thực thi nhưng hiệu quả thì không đạt được như mong muốn.